các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật. Quá trình điều tra bước đầu xác định, từ tháng 10 năm 2014 đến tháng 7 năm 2017, các đối tượng trên đã có hành vi ký hợp đồng giao khoán, thu phí dịch vụ của thực tập sinh đi lao động tại Nhật Bản vượt quy định của nhà nước, hạch toán trên hệ thống sổ sách kế toán chi phí mua vé máy bay cho thực tập sinh và chuyển tiền phí dịch vụ thu của thực tập sinh vào tài khoản cá nhân, không nộp đủ về quỹ công ty sai quy định, gây thiệt hại cho công ty xuất khẩu lao động hàng hải Vinalines.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai kết luận, công ty cổ phần đầu tư LDG triển khai dự án khu dân cư Tân Thịnh tại xã Đồi 61, huyện Trảng Bom đã vi phạm pháp luật trong lĩnh vực xây dựng, đất đai gây bức xúc trong dư luận.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai giao thanh tra tỉnh khẩn trương tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh thành lập đoàn thanh tra, thực hiện thanh tra toàn diện dự án.
Trong quá trình thanh tra, nếu phát hiện dấu hiệu vi phạm pháp luật nghiêm trọng, phải chuyển hồ sơ sang công an tỉnh để điều tra xử lý hình sự theo quy định.